Theo sự phân công của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng đoàn công tác đã dự hội nghị kiểm điểm tự phê bình và phê bình của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình năm 2000.
Để hội nghị đạt kết quả tốt, Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu các đồng chí Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình đánh giá thật sâu sắc những kết quả đạt được.
Chỉ ra những khuyết điểm, hạn chế và nguyên nhân trách nhiệm của tập thể, cá nhân, trên cơ sở đó xác định đúng đắn những giải pháp khắc phục.
Đại tướng ghi nhận đánh giá cao Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình đã lãnh đạo chỉ đạo tốt công tác chuẩn bị kiểm điểm.
Đồng thời đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy cần có chủ trương, giải pháp thiết thực để thực hiện phương hướng đề ra, nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất trong Ban Thường vụ, Thường trực Tỉnh ủy.
Tập trung vào khâu yếu, mặt yếu, tạo sự chuyển biến đồng đều, toàn diện.
Trong thời gian tới phải khắc phục những khuyết điểm để việc khắc phục ấy tạo sự đoàn kết, thống nhất và sức mạnh lãnh đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.